Moscow sẽ phản ứng trước nỗ lực tấn công bằng máy bay không người lái UAV vào Điện Kremlin.
Không phải bằng những suy đoán mà bằng hành động cụ thể.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov trong ngày 5 tháng 5.
Sau cuộc gặp của Hội đồng Ngoại trưởng Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO.
Ngoại trưởng Nga nhận định đây rõ ràng là một hành vi thù địch khi nói về cuộc tấn công UAV nhằm vào Điện Kremlin.
Đồng thời cho biết Moscow sẽ phản ứng không bằng những suy đoán xem liệu đây có phải là lý do chiến tranh hay không.
Mà sẽ bằng những hành động cụ thể.
Ông Lavrov nhấn mạnh thái độ của Washington với những việc đã xảy ra.
Và nhắc đến những bình luận của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Trước đó, ngày 3 tháng 5, Moscow cáo buộc Kiev sử dụng UAV tấn công điện Kremlin.
Quân đội Nga và lực lượng đặc biệt đã nhanh chóng vô hiệu hóa các UAV này bằng hệ thống tác chiến điện tử.
Điện Kremlin chỉ trích cuộc tấn.
Công là hành động khủng bố được lên kế hoạch và là nỗ lực ám sát Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Moscow tuyên bố bảo lưu quyền đáp trả và sẽ thực hiện chúng khi cần thiết.